Xác định bảo hộ nước ngoài đối với các sản phẩm nông nghiệp sẽ góp phần nâng cao giá trị sản phẩm.
Thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển. Do vậy, đến nay tỉnh Bắc Giang đã có 4 sản phẩm được bảo hộ.
Tại các quốc gia và là địa phương có nhiều sản phẩm được bảo hộ tại nước ngoài.
Việc bảo hộ vừa chống được xâm phạm về tài sản trí tuệ, đồng thời góp phần thu hút đầu tư.
Xúc tiến thương mại. Phóng sự được thực hiện nhân ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Gà đồi Yên Thế, nông sản nổi tiếng của tỉnh Bắc Giang, hiện đã được cấp văn bằng bảo hộ.
Tại ba quốc gia là Lào, Trung Quốc và Singapore. Nhờ được bảo hộ tại nước ngoài.
Ngay sau đó, gà đồi Yên Thế đã được bình chọn là sản phẩm, thực phẩm tốt nhất Đông Nam Á.
Top 10 thương hiệu, nhãn hiệu nổi tiếng năm 2015. Mỗi năm, gà đồi Yên Thế cung cấp ra thị trường.
Trung bình từ 11 đến 13 triệu con, giá trị kinh tế đạt trên 1.300 tỷ đồng.
Đối với chúng tôi thì cho rằng là trước hết là phải tuyên truyền quảng bá cho nhân dân địa phương biết.
Được là ngoài cái sản phẩm thương hiệu gà đồi Yên Thế có cái khả năng điều kiện tiếp cận trong thị trường.
Trong nước thì cần phải nâng cao hơn nữa về cái chất lượng sản phẩm để đủ các cái điều kiện tiêu chuẩn.
Tiếp cận với thị trường trong khu vực và trên thế giới. Không chỉ gà đồi, sản phẩm mì trũ Lục Ngạn.
Cũng đã được cấp văn bằng bảo hộ tại các quốc gia là Hàn Quốc, Lào, Thái Lan, Campuchia và mới đây nhất.
Là thị trường khó tính Nhật Bản. Sản phẩm mì chũ hiện đạt sản lượng 14.000 tấn trên một năm. Sau khi được xây.
Dựng thương hiệu và bảo hộ tại nước ngoài, giá trị sản xuất được nâng lên và sức tiêu thụ sản phẩm này.
Cũng ngày càng tăng. Đã thương hiệu rồi, bảo hộ rồi thì mọi ngày càng ngày càng phải nâng cao chất.
Lượng lên. Đấy thì chúng tôi sẽ mở rộng tiếp các thị trường ở các nước châu Á.
Sang các nước EU. Trong quá trình toàn cầu hóa, việc bảo hộ thương hiệu tại nước ngoài là xu thế tất.
Yếu nên muốn nâng cao giá trị sản phẩm và chống xâm phạm tài sản trí tuệ. Với những nỗ lực của.
Ngành khoa học và công nghệ tỉnh. Đến nay, Bắc Giang đã có 4 sản phẩm nông sản chủ lực được bảo hộ tại.
Nước ngoài. Tiêu biểu là vải thiều được bảo hộ tại 8 quốc gia, mì chũ và mì kế được bảo hộ tại 5 quốc.
Gia và gà đồi tại ba quốc gia. Khi được bảo hộ tại nước ngoài, các sản phẩm có được danh tiếng nên việc.
Sản xuất tiêu thụ được thuận lợi hơn. Chúng tôi cho rằng là việc xây dựng bảo hộ thương hiệu chỉ là bước đầu.
Còn vấn đề thứ hai là nâng duy trì phát triển nó thế nào để xứng đáng với cái sản phẩm được bảo hộ.
Nhận thức điều đấy thì chúng tôi cùng với các ngành đã tiếp tục tham mưu Ủy ban tỉnh có chính sách.
Bảo hộ thương hiệu. Thế và sắp tới đây thì Hội đồng nhân dân sẽ ban hành một nghị quyết hỗ trợ hợp tác xã, doanh nghiệp.
Xây dựng thương hiệu. Hiện nay Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục chỉ đạo.
Các địa phương áp dụng khoa học kỹ thuật để nâng cao chất lượng, giữ vững thương hiệu.
cho các ngành doanh nghiệp
Chủ lực đã được bảo hộ tại nước ngoài. Tới đây, cam bưởi của Lục Ngạn.
Sâm Nam núi Rành sẽ tiếp tục là những sản phẩm được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Giang.
Bảo hộ thương hiệu tại một số quốc gia trên thế giới.